Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan mới đây đã xác nhận quyết định của Quốc hội nước này.
Phê chuẩn Phần Lan gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sắc lệnh của Tổng thống nêu rõ Thổ Nhĩ Kỳ quyết định phê chuẩn nghị định thư ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Về việc Phần Lan gia nhập NATO, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ ngày 30 tháng 3 đã ủng hộ Phần Lan gia nhập liên minh.
Xác nhận của Tổng thống Erdogan là bước cuối cùng trong quá trình Ankara phê chuẩn Phần Lan gia nhập NATO.
Như vậy, tất cả các nước thành viên NATO đã hoàn tất phê chuẩn Phần Lan gia nhập khối này.
Ngày 27 tháng 3, Quốc hội Hungary đã phê chuẩn việc này sau nhiều tháng trì hoãn.
Ngoại trưởng các nước thành viên NATO sẽ nhóm họp tại trụ sở ở Bruxelles, Bỉ vào cuối tuần tới để hoàn tất tiến trình kết nạp Phần Lan.